Vong và 4 người bị thương. Đối tượng Lầu Vũ Nhật Đăng sinh năm 1996, trú tại thành phố Nha Trang, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Và làm rõ dấu hiệu tội phạm giết người nếu có.
Sau khi bị dẫn giải về công an thành phố Nha Trang, Đăng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thời điểm gây ra vụ việc có nhiều khả năng đối tượng này bị loạn thần do tác động của ma túy.
Trong lúc chờ kết quả giám định tâm thần đối với Đăng và kết quả giám định thương tích các nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang đã quyết định tạm giữ hình sự đối với Đăng.
Nhận tin báo, Trung tâm Y tế huyện Trà Ôn tiếp nhận một trường hợp tử vong, trên người có nhiều vết thương.
Công an tỉnh Vĩnh Long đã vào cuộc điều tra, truy bắt được hai nghi phạm tên là Nguyễn Trọng Phúc, 18 tuổi.
Chú tại huyện Trà Ôn và Đặng Minh Quy, 21 tuổi, chú tỉnh Trà Vinh.
Liên quan đến vụ án này. Tại cơ quan công an, Phúc và Quy khai nhận hai người trước đó có mâu thuẫn với nhóm của nạn nhân.
Nên đã hẹn nhau đến khu vực gần nhà của Phúc để giải quyết.
Đến nơi, nhóm của Phúc Quy sử dụng nhiều hung khí đuổi đánh nhóm đối thủ.
Khiến nạn nhân bị đâm ở ngực dẫn đến tử vong và vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Hai đối tượng quốc tịch Lào đang vận chuyển khoảng 70 kg ma túy các loại từ Lào về Việt Nam.
Trên một xe ô tô mang biển kiểm soát Lào đã bị Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với đơn vị liên quan phát hiện bắt quả tang.
Tại luồng nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, lực lượng chức năng bắt quả tang Seng và Sivawang.
Yengrakolo, chú tại tỉnh Bô Ly Khăm Xây Lào, đang vận chuyển 30 bánh heroin.
Kg thuốc lắc, 21 kg ketamin, 20 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Hai đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên.
Từ huyện Căm Cợt.
Lào về Việt Nam lấy tiền công 28.000 đô la Mỹ.
Bùi Thị Ninh sinh năm 1980, trú tại phường Lộc Hạ, thành phố Nam Định.
Bị 7 công dân tố giác có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tổng cộng 128 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã khởi tố Ninh về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Điều tra làm rõ dùng chiêu thức xem tướng đoán số mệnh để tạo mối quan hệ quen biết.
Nhiều người đưa ra thông tin gian dối cần số tiền lớn để đầu tư kinh doanh.
Ninh đã kêu gọi 19 người đầu tư kinh doanh cùng với mình với tổng số tiền 268 tỷ đồng.
Nhưng không sử dụng đúng mục đích đã thỏa thuận, sau đó trốn khỏi địa phương.
Công an tỉnh Nam Định đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án này.
Và Công an tỉnh Nam Định cũng đề nghị những ai là nạn nhân hoặc có thông tin chứng cứ về hành vi vi phạm của Bùi Thị Ninh.
Hãy đến phòng cảnh sát hình sự trình báo để phục vụ công tác điều tra.
Thông tin khác, thưa quý vị, lợi dụng sơ hở chủ quan của người dân vào ban đêm, nhằm đối tượng từ 15 đến 18 tuổi.
Đã rủ nhau dạo quanh quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng để trộm cắp xe máy.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu đã làm rõ bắt giữ các đối tượng.
Thu hồi toàn bộ số xe máy bị trộm cắp.
Nhóm này gồm có 6 thanh thiếu niên tên Trương Văn Thương, Phan Tiến Dũng, Đào Anh Tài, Nguyễn Văn Hoàng.
Ngô Võ Quốc Nam, Nguyễn Văn Hồ Việt.
Và một đối tượng tên Đại chưa hề rõ lai lịch.
Từ tháng 2 đến tháng 3, do cần tiền tiêu xài nên Thương đã rủ 6 đối tượng còn lại cùng nhau đi trộm cắp xe máy.
Đến thời điểm bị phát hiện, nhóm này đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm cắp xe máy.
Sau đó tháo biển số xe vứt xuống sông rồi lấy làm phương tiện đi lại.